Đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm và làm việc tại huyện đảo Lý Sơn và tỉnh Quảng Ngãi.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao những nỗ lực và kết quả đạt được của chính quyền địa phương.
Quân và dân huyện đảo Lý Sơn. Lý Sơn có vị trí quan trọng về kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Những năm qua, công tác an ninh trật tự được giữ vững, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được duy trì.
Phát huy các mô hình tổ đội an ninh trên biển. Đồng chí Tô Lâm chỉ đạo Công an huyện Lý Sơn tiếp tục bám sát nhiệm vụ giữ vững an ninh trật tự.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, công tác chính trị tư tưởng, tham mưu với huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện để giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh.
Quản lý dịch vụ du lịch, phối hợp với lực lượng biên phòng quân sự tăng cường kết nối ngư dân, giúp ngư dân vươn khơi bám biển.